Thưa quý vị, theo đánh giá của ngành chức năng thì trong thời gian vừa qua.
Đa phần các vụ vi phạm pháp luật do thanh thiếu niên thực hiện.
Thường tập trung ở các tội danh như sử dụng trái phép chất ma túy.
Gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích.
Đặc biệt là trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản.
Với hành vi thủ đoạn ngày càng manh động liều lĩnh.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến việc các đối tượng trẻ phạm tội.
Trong đó có nguyên nhân liên quan đến đặc điểm tâm sinh lý.
Như là các em còn thiếu kỹ năng kiểm soát cảm xúc, dễ hành động bột phát.
Vì vậy, vấn đề giáo dục nhân cách, chăm lo đời sống tinh thần, tình cảm.
Cho thanh thiếu niên là biện pháp tốt nhất để ngăn chặn các vụ án do người trẻ gây ra.
Ngày 23 tháng 3 năm 2023, Công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Nhận được tin báo về vụ cướp tài sản xảy ra tại tổ 1, thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên.
Quá trình điều tra xác minh, công an huyện Lục Yên đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can vì tội cướp tài sản.
Điều đáng nói, cả năm bị can đều từ 16 đến 17 tuổi.
đang học tập tại các trường học trên địa bàn huyện. Tôi cùng 15 thanh niên nữa đi lên đến chỗ ngã ba Hà Nội ấy, thì Bình với tôi bảo là đi cướp điện thoại bên kia, thì cả nhóm đồng ý. Thì tôi lên quay lại thì tôi thấy Trường đang đứng ở đấy, Sơn đang đứng ở đấy. Thì tôi vào tôi hỏi Sơn là còn tiền không, xong rồi tôi sờ hai bên túi không thấy thì tôi bảo lên thoại về đây, thì tôi giật luôn, xong rồi tôi với Khánh phóng đi luôn ạ.
Theo thống kê của lực lượng công an tỉnh Yên Bái, từ đầu năm 2022 đến nay.
Riêng trên địa bàn huyện Lục Yên đã xảy ra 4 vụ.
Tám đối tượng là người dưới 18 tuổi vi phạm pháp luật.
Các đối tượng thường tụ tập thành nhóm từ 4 đến 20 người.
Để thực hiện các hành vi cướp giật, trộm cắp tài sản, sử dụng hung khí để đánh nhau.
Đua xe lạng lách đánh võng gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Tại địa phương, bức xúc trong quần chúng nhân dân.
giáo dục để tăng cường công tác phòng lừa
Đối với một số trẻ em hư mà có biểu hiện thực hiện hành vi vi phạm pháp luật thì đội đã phối hợp với công an các xã thị trấn gọi hỏi răn đe, giáo dục để tăng cường công tác phòng ngừa. Để kéo giảm tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Công an huyện Lục Yên đã phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật, đạo đức lối sống cho thanh thiếu niên.
Tăng cường công tác nắm tình hình, phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Địa bàn trọng điểm, tình hình vi phạm pháp luật trong thanh thiếu niên trên địa bàn.
Thường xuyên tuần tra, kiểm tra an ninh trật tự trên địa bàn.
Cùng với đó là xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Từ đó nhằm răn đe và nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật trong thanh thiếu niên. Trong thời gian qua thì tình hình đạo đức học sinh trên địa bàn huyện thì cơ bản cũng đa số là các em cũng có cái hạnh kiểm đạo đức là tốt. Tuy nhiên bên cạnh đó với cái sự phát triển của xã hội ngày càng phát triển và đặc biệt là cái sự phát triển về công nghệ thông tin, mạng internet thì một số học sinh cũng có những cái biểu hiện.
Về hành vi đạo đức là chưa được chuẩn mực.
Với cái thực trạng như thế thì hàng năm ngành giáo dục và đào tạo.
Đặc biệt là phòng Giáo dục và Đào tạo cũng đã có nhiều cái văn bản.
Chỉ đạo các đơn vị trường học về thực hiện giáo dục đạo đức học sinh.
Trong đó, ngoài việc giáo dục về tư tưởng, ý thức của học sinh.
Thì ngành giáo dục cũng đã có nhiều cái giải pháp.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Thì rất cần có sự chung tay của nhà trường và gia đình.
Để kịp thời giáo dục pháp luật, ngăn chặn hiệu quả những hành vi vi phạm pháp luật.
Của thanh thiếu niên khi vừa phát sinh, giúp các em phát triển đúng hướng.
Định hướng lý tưởng sống tốt đẹp, cung cấp những kỹ năng sống cần thiết.
Để các em tự bảo vệ bản thân, tránh xa môi trường dễ phát sinh tiêu cực.